Thưa quý vị, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự môi rời hối lộ.
Quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.